Tôi cho rằng càng định hướng nghề nghiệp sớm thì càng tiết kiệm được thời gian và tạo động lực phấn đấu cho trẻ. 自 ら課題 を 作 っ て、そ れ を どういう方法。 Chọn nghề theo trào lưu, theo sự thúc ép của cha mẹ, chỉ qua vài buổi tư vấn tuyển sinh, hay tệ hơn nữa là chẳng biết mình muốn gì.
Đây chính là những cái bẫy rất dễ khiến người ta sa ngã nếu không được hướng nghiệp tốt và định hướng sớm.
Dù học nghề hay học qua đại học, điều quan trọng là được làm công việc yêu thích, được cống hiến cho xã hội.